Về người con trai lớn, ông kể.
Cháu tên là Thanh Tùng, năm nay đã hơn 40 tuổi rồi.
Cháu từng làm ca sĩ tại Sài Gòn.
Nhưng thu nhập bấp bênh quá nên giờ cháu mua chiếc xe đi chở hàng mướn.
Cháu cũng đã có vợ con và hiện sống ở Củ Chi.
Cũng đã mấy lần cháu muốn tôi về ở với cháu nhưng tôi không muốn.
Giờ tôi còn làm việc được thì tôi đi làm thôi.
Về số tiền và chiếc xe quyên góp được giờ ra sao?
Thương Tín cho biết.
Tôi gửi tiết kiệm cho con và xây căn nhà cấp 4.
Nhà đó tôi tính khi nào không có sức đi làm kiếm tiền nữa.
Tôi sẽ về ở đó.
Hiện tôi nhờ mấy đứa em ở quê trông giùm.
Còn về chiếc xe.
Thực ra đó là một chiếc xe đã cũ rồi.
Mà một người bạn tôi đi nước ngoài tặng lại cho tôi.
Tôi nhận vì đó là chiếc xe kỷ niệm của bạn.
Hôm nhận xe tôi mới qua cơn đột quỵ.
Con yếu lắm.
Nhưng vì không có người lái nên tôi cũng gắng tự lái về.
Nhưng có ai đó chụp được hình tôi lái xe.
Và nói rằng tôi tự lái về Phan Rang.
Điều đó là không đúng.
Hiện xe đó tôi đang cho một người bạn mướn lại.
Rẻ thôi vì xe đã cũ hay bệnh.
Bị đồn giả bệnh để mong nhận được tiền hỗ trợ.
Thương Tín kể.
Tôi cũng buồn lắm.
Như kỳ trước khi tôi bị đột quỵ.
Phải đi cấp cứu ở bệnh viện.
Họ cũng đồn như thế.
Còn bây giờ khi tôi bị nhiễm COVID-19.
Tôi cũng đâu có cho nhiều người biết.
Nhưng một vài người bạn của tôi lại đi kể về tôi.
Nên giờ ai cũng biết.
Suốt mấy ngày nay.
Phòng trọ của tôi lúc nào cũng xuất hiện.
Me tôi đi ra là nhào tới quay chụp.
Phỏng vấn rồi bình luận đủ kiểu.
Rồi có những người lên nói cho tôi.
Cái nọ cái kia.
Nhưng tôi có thấy gì đâu.
Nhiều thông tin sai về tôi lắm.
Nhưng thôi, tôi cũng không muốn đôi co chi.
Giờ tôi chỉ muốn bình yên.
Đi làm kiếm tiền lo cho con.
Cùng với đó.
Trên các diễn đàn mạng về giải trí.
Đang lan truyền video nghệ sĩ Thương Tín chia sẻ.
Về đền thờ tổ nghiệp 100 tỷ đồng của Hoài Linh.
Với tuyên bố không bao giờ đặt chân đến nơi này.
Tôi chưa đến nhà thờ tổ của Hoài Linh.
Tôi thấy nó kỳ kỳ.
Tổ thì tổ chung hết mà.
Bây giờ đến nhà đó giống như là Hoài Linh là tổ.
Thực sự nếu ai có điều kiện.
Làm cho tổ nghiệp đẹp đẽ.
Thì mình cũng mừng thôi.
Nhưng mà làm giống Hoài Linh không được.
Đó là kiểu cá nhân quá.
Tổ ở đây là thờ tổ ăn mày.
Giống như nghệ sĩ cũng đi ăn mày của khán giả.
Khán giả đến xem và cho tiền mình.
Thương Tín thẳng thắn.
Ngoài ra, nghệ sĩ Thương Tín.
Cũng cho biết rằng.
Ngày đầu anh Bốn tổ chức hầu đồng.
Trong đó lên đến cả tỷ.
Chỉ có người giàu, làm ăn mới có nhu cầu.
Nhưng mà tôi thấy chuyện như vậy.
Quá là mê tín dị đoan.
dù thông tin diễn viên sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Đưa ra chỉ là một phía.
Và không có căn cứ.
Nhưng cũng đã khiến cho cư dân mạng hoang mang.
Và đưa ra nhiều lời đồn đoán khác nhau.
Cũng theo nghệ sĩ Thương Tín.
Ông và Hoài Linh từng đóng phim.
Diễn kịch với nhau nhiều lần.
Và vẫn giữ mối quan hệ đồng nghiệp bình thường.
Ông thừa nhận mình nể đàn em.
Vì biết kính trên nhường dưới.
Hoài Linh rất kính trọng đàn anh đàn chị.
Ví dụ ra trường quay.
Hoài Linh luôn nhường ghế cho tôi.
Hay là những nghệ sĩ thời trước.
Tôi rất nể Hoài Linh ở điểm đó.
Nghệ sĩ Thương Tín nói thêm.
Đền thờ tổ nghiệp 100 tỷ đồng.
Là công trình đầy tâm huyết của Hoài Linh.
Anh tất bật chạy show.
Tích góp nhiều năm để có kinh phí xây dựng.
Nam danh hài cũng không đứng ra kêu gọi quyên góp tiền xây đền.
Mà một mình anh gánh hết.
Ngay phía trước cổng đền thờ.
Hoài Linh cho xây dựng cặp rồng lớn uy nghi.
Vừa trang trí vừa tạo thành cây cầu uốn lượn.
Bắt qua con kênh nhỏ.
Công trình mất 2 năm để xây dựng.
Trên khuôn viên rộng 7.000 m hai.
Có các phân khu lớn như nhà thờ chính.
Nhà thờ phụ, nhà nghỉ cho khách.
Với kiến trúc độc đáo, cầu kỳ.
Bề thế không khác gì những cung điện ngày xưa.
Ngoài ra còn có các tiểu cảnh.
Cây cảnh và chim quý.
Mỗi năm, nghệ sĩ Hoài Linh.
Đều tổ chức giỗ tổ sân khấu.
Với quy mô lớn tại đền thờ Tổ nghiệp 100 tỷ đồng.
Ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Quy tụ hàng nghìn khán giả gần xa.
Và giới nghệ sĩ tham dự.
Hơn một năm qua, đền thờ tổ của Hoài Linh.
Thông báo đóng cửa không đón khách.
Vì ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Đồng thời Sáu Bảnh cũng dường như.
Mất tích khỏi mạng xã hội và các chương trình giải trí.
Sau ồn ào giải ngân chậm.
mười bốn tỷ tiền từ thiện cứu trợ đồng bào miền trung
Bị lũ lụt.
Trên mạng xã hội cũng xuất hiện nguồn tin.
Cho rằng nam danh hài đã được con trai ruột bí mật.
Đưa sang Mỹ đoàn tụ cùng gia đình.
Dương Triệu Vũ, em trai của Hoài Linh cho biết.
Nghệ sĩ Hoài Linh hiện vẫn ở Việt Nam.
Những tin đồn trên mạng là tin vịt.
Sai sự thật nhằm bôi xấu hình ảnh của nam danh hài.
Anh Linh hiện vẫn còn ở Việt Nam mà đồn tùm lum.
Đây không phải là lần đầu dân mạng đưa ra các tin sai về anh Linh.
Mọi người nên tỉnh táo trước mọi việc.
Dương Triệu Vũ nói thêm.
Tại Mỹ, Võ Lê Thành Vinh.
Con trai ruột của Hoài Linh.
Cũng bác tin anh đã bí mật.
Đưa bố qua Mỹ.
Thực hư câu chuyện có lẽ chỉ có người trong cuộc.
Mới có thể hiểu rõ nhất.
Hy vọng sau khi được nhà hảo tâm hỗ trợ.
Nghệ sĩ Thương Tín sẽ không còn rơi vào cảnh túng thiếu.
Nợ nần nữa.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.